Theo phân tích của Chi cục Bảo vệ Môi trường Hà Nội, trong tuần qua thì hình thái thời tiết ở thủ đô tương đối ổn định, chất lượng không khí đã được cải thiện.
Bước sang mùa hè có nắng, trời quang mây, cuối tuần có mưa rông vào ban đêm tại một số nơi nên các chất ô nhiễm được khuếch tán.
Một số khu vực có mật độ giao thông đông như là Phạm Văn Đồng và Minh Khai, tuần trước chất lượng không khí ở mức xấu thì sang tuần này đã giảm một cấp.
Đợt mưa rông từ 2 đến 3 ngày tới có thể góp phần giảm nắng nóng và cải thiện chất lượng không khí.